Để bảo đảm phục vụ thị trường những ngày Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Hiện tại các doanh nghiệp lớn ở thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất việc dự trữ hàng hóa.
Do năm nay có dịch bệnh COVID-19 nên các doanh nghiệp đã có chiến lược phù hợp cho bối cảnh mới.
Trong những tháng qua, Sở Công Thương tp Hcm cùng với các doanh nghiệp đã làm việc với 22 tỉnh thành.
Trong chuỗi kết nối cung cầu và các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Để chuẩn bị lượng tiền khoảng 20.000 tỷ đồng đặt hàng và nguồn hàng Tết.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19 nên năm nay nhiều doanh nghiệp không phát triển thêm sản phẩm mới.
Thay vào đó sẽ thay đổi bao bì thân thiện với môi trường và gia tăng thêm hàm lượng dinh dưỡng.
Trong từng sản phẩm nhằm nâng cao sức khỏe cho người tiêu dùng.
Đồng thời cũng tăng cường các điểm bán hàng lưu động, giúp các doanh nghiệp giảm bớt chi phí trung gian.
Hàng hóa đến tay người tiêu dùng ở các vùng khó khăn, vùng sâu xa một cách dễ dàng, giảm giá thành.
Tuy nhiên, điều khiến cho các doanh nghiệp lo lắng nhất năm nay đó là sức mua.
Tuy đã có dấu hiệu cải thiện, nhưng mà ở tình hình chung, sức mua vẫn còn rất thấp so với cùng kỳ.